Sau 3 ngày làm việc, chiều nay, Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh khóa 9 đã bế mạc kỳ họp thứ 17.
Kỳ họp đã thông qua 20 tờ trình của Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh, trong đó có các nội dung quan trọng như danh mục 28 dự án cần thu hồi đất.
Vay lại nguồn vốn vay nước ngoài của chính phủ để thực hiện dự án tuyến metro số 1 và tuyến metro số 2, tổng cộng gần 54.000 tỷ đồng.
Điều chỉnh kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020, bổ sung nguồn cải cách tiền lương của ngân sách thành phố.
Phát biểu tại lễ bế mạc, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thị Lệ đề nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm có kế hoạch hành động cụ thể.
Triển khai thực hiện thành công những cam kết đề ra.
Hội đồng Nhân dân miễn nhiệm các chức danh trưởng ban văn hóa xã hội với đại biểu Thi Thị Tuyết Nhung.
Và trưởng ban pháp chế với đại biểu Trương Lâm Danh để nghỉ hưu theo chế độ.
Thành phố tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng hoạt động, phát huy vai trò trách nhiệm của Hội đồng Nhân dân.
Tăng cường phối hợp, giám sát giữa các cấp nhằm thúc đẩy, hoàn thành nhiệm vụ chỉ tiêu kinh tế, xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Tập trung giám sát sâu những vấn đề cử tri quan tâm về trực tự an toàn xã hội, hoạt động của cơ quan quản lý nhà nước.
Vận động nhân dân tiếp tục có mô hình, cách làm hay trong thực hiện chỉ thị 19 về cuộc vận động người dân tp hcm.
Không xả rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Chỉ thị 23 về tăng cường lãnh đạo chỉ đạo nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về trật tự xây dựng.
Cán bộ đảng viên quyết tâm thực hiện thành công chủ đề năm 2020, năm đẩy mạnh hoạt động văn hóa và xây dựng nếp sống văn minh đô thị.